chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Cơ quan Cảnh sát điều tra thuộc Công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La đã ra lệnh giữ người, lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp để điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật đối với lái xe đầu kéo vi phạm nồng độ cồn mức kịch khung, đi không đúng phần đường, gây tai nạn giao thông khiến một người tử vong, 7 người bị thương.
Tại cơ quan điều tra, tài xế Nguyễn Mạnh Hà, sinh năm 1979, thường trú tại tổ dân phố Ngọc Hai, phường Trung Minh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình khai nhận.
Khoảng 19 giờ ngày 5 tháng 5 đã điều khiển xe đầu kéo mang biển kiểm soát 26C03737 di chuyển hướng Sơn La, Hà Nội. Đến km 244+300 trên quốc lộ 6 thì liên lạc với bạn tên S trú tại bản Xốp Sạng, Chiềng Bằng, Yên Châu để hẹn ăn cơm tối. Sau đó, tài xế Hà điều khiển xe đỗ vào bãi đất trống bên đường. S đi xe máy ra đưa Hà vào nhà một người tên D để ăn cơm. Trong khi ăn cơm, tài xế Hà uống khoảng 10 chén rượu. Đến khoảng gần 22 giờ cùng ngày, tài xế Hà điều khiển xe di chuyển hướng Hà Nội. Xe đi đến km 219+63 trên quốc lộ 6, đoạn qua huyện Yên Châu thì bất ngờ lao vào quán tạp hóa ven đường của nhà anh PMC. Vụ tai nạn làm một người tử vong, 7 người bị thương, trong đó 5 người bị thương nặng chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Mộc Châu. Có 4 ca phải mổ ngay trong đêm, một ca chuyển Bệnh viện Việt Đức Hà Nội. Xe ô tô tải đầu kéo biển số 26C03737 bị hư hỏng. Qua kiểm tra tài xế Nguyễn Mạnh Hà, trong hơi thở có nồng độ cồn 0,5 mg trên lít khí thở, trong cơ thể không.
sau đó tài xế hà điều khiển xe đỗ vào bãi đất chống bên đường s đi xe máy ra đưa hà vào nhà một người tên d để ăn cơm